Thưa quý vị, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Bình Chánh cho biết.
Đã có mặt kịp thời để giải cứu 6 người trong vụ cháy lớn tại xưởng sản xuất pallet gỗ.
Xảy ra vào rạng sáng ngày 29 tháng 11.
Thông tin ban đầu, đám cháy xuất phát từ cơ sở sản xuất pallet gỗ trên đường Trần Đại Nghĩa.
Xã Lê Minh Xuân, huyện Bình Chánh vào khoảng 4 giờ 22 phút sáng.
Ngay khi phát hiện vụ cháy, nhiều người dân xung quanh đã tìm cách dập lửa tại chỗ nhưng bất thành.
Ngọn lửa sau đó bùng lên dữ dội, bao trùm khu xưởng.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Bình Chánh.
Nhanh chóng điều 6 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Chia làm nhiều mũi tiếp cận đám cháy và cứu sáu người mắc kẹt trong căn nhà liền kề thoát ra ngoài.
Đến 6 giờ 30 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Theo phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm.
Khoảng 200 m hai nhà xưởng bị lửa thiêu rụi, trong đó có nhiều tài sản và hai xe tải bị hư hại.
Một phần nhà dân bên cạnh bị cháy lan, tuy nhiên không có thiệt hại về người.
Nguyên nhân vụ cháy đang được tiếp tục điều tra.